Năm 2018 đã khép lại với sự thành công tươi sáng trên nhiều lĩnh vực.
Với niềm tin đang trở lại trong cuộc chiến chống tham nhũng.
Tuy nhiên, vẫn còn có khá nhiều những trăn trở khi nhìn lại những sự kiện diễn ra với ngành giáo dục.
Cho dù những đề án đổi mới vẫn liên tục được triển khai. Bê bối công nhận chức danh giáo sư, phó giáo sư. Phù phép điểm thi, gian lận thi cử.
Thi vào lớp 10 tại Hà Nội ngày càng nặng nề và căng thẳng. Tình trạng quá tải khiến nhiều trường buộc phải nhồi nhét đến 70 học sinh một lớp.
Khan hiếm sách giáo khoa đầu năm học và sự độc quyền xuất bản sách giáo khoa.
Nghi án thầy giáo dâm ô.
Những hành vi phản giáo dục.
Trong quan hệ với học sinh thì thầy cô cũng tự cho mình quá nhiều quyền lực.
Và nếu như mà chúng ta.
Mà lại áp dụng một cái cách giáo dục như thế.
Thì không những sẽ gây phản ứng ở học sinh.
Sẽ làm cho các em thui chột cái sự phát triển đi.
Và mà nó lại còn có thể là.
Nó dẫn đến những cái hậu quả mình không mong muốn.
Chứ không phải là lỗi về đạo đức của cô giáo đơn thuần đâu.
Đó là lỗi của giáo dục.
Lỗi vì những quy định của chúng ta.
Và đặc biệt là lỗi về cách lâu nay chúng ta dạy học sinh theo kiểu ngoan, vâng lời, chấp hành tốt kỷ luật. Đành rằng đấy không phải tất cả, là cá biệt thôi. Nhưng nếu chúng ta mà không chú trọng đúng mức đến cái quan tâm đến giáo dục đạo đức lối sống, rèn luyện thường xuyên trong cái đội ngũ này thì chắc là không phải là một hai trường hợp như là báo chí nêu. Điều gì?
Khiến nền giáo dục của một đất nước vốn có truyền thống hiếu học lâu đời.